Trong hai ngày 27 và 28 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Thăm hữu nghị chính thức Vương quốc Campuchia theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Samdech Heng Samrin.
Trong 2 ngày thăm đất nước Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Quốc vương Campuchia.
Norodom Sihamoni, hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Samdech Say Chhum, hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin.
Hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Samdech Hun Sen.
Trao đổi trên tinh thần cởi mở và thân tình, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam và các nhà lãnh đạo Campuchia khẳng định.
Quyết tâm củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa nhân dân hai nước.
Cũng như giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội và Thượng viện Campuchia, đồng thời chia sẻ thảo luận với nhau.
Nhiều biện pháp để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước, hai quốc hội trên các lĩnh vực cụ thể về kinh tế.
Thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo.
Hai bên cũng đã nhất trí tiếp tục đẩy mạnh vai trò giám sát của Quốc hội trong việc thực hiện những thỏa thuận.
Đã đạt được giữa chính phủ hai nước, tiếp tục tăng cường hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm, nhất là trong việc xây dựng.
Thể chế, hệ thống pháp luật giám sát, triển khai thực hiện pháp luật tại mỗi nước, thường xuyên trao đổi.
Dành sự ủng hộ cho nhau trong khuôn khổ hợp tác song phương cũng như tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Mà Quốc hội hai nước là thành viên.
Tại các cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam.
Luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện với Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các nhà lãnh đạo Campuchia tiếp tục quan tâm giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Của cộng đồng người Việt Nam hiện đang sinh sống làm ăn tại Campuchia, nhất là vấn đề về địa vị pháp lý.
Tạo điều kiện thuận lợi để Việt kiều tại Campuchia ổn định cuộc sống, góp phần đóng góp cho đất nước Campuchia giàu mạnh.
Và tăng cường tình láng giềng hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Các nhà lãnh đạo Campuchia khẳng định chuyến thăm Campuchia của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Có ý nghĩa quan trọng, là minh chứng củng cố hơn nữa tình đoàn kết, hữu nghị giữa hai nước, hai quốc hội và nhân dân hai nước.
Campuchia luôn coi trọng Việt Nam là người bạn lớn và cảm ơn Việt Nam đã dành cho Campuchia sự giúp đỡ to lớn.
Trong việc đánh đổ chế độ diệt chủng Khmer Đỏ, hồi sinh đất nước Campuchia cũng như trong công cuộc xây dựng đất nước ngày nay.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Đã tới đặt vòng hoa tại Đài Độc lập, đài tưởng niệm cố quốc vương Norodom Sihanouk.
Và đài tưởng niệm quân tình nguyện Việt Nam hy sinh tại Campuchia, thăm Đại sứ quán Việt Nam và một số doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia.